Tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, chương trình Trái tim cho em do Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Quân đội Việt Theo.
Quỹ Tấm Lòng Việt, Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp với các bác sĩ chuyên khoa của Trung tâm Tim mạch.
Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã thực hiện khám sàng lọc bệnh tim miễn phí.
Cho trẻ em dưới 16 tuổi ở địa bàn tỉnh Nghệ An.
Theo ban tổ chức, mỗi năm Việt Nam có khoảng 12 trẻ sơ sinh mắc bệnh tim bẩm sinh.
Trong đó 25% trường hợp nặng cần phải mổ can thiệp ngay trong năm đầu để đảm bảo sự sống và tránh những biến chứng nặng.
Do hạn chế về kinh phí mà hiện nay nhiều cơ sở sản khoa trên cả nước chưa có đầy đủ các trang thiết bị hiện đại.
Nên việc thăm khám và phát hiện sớm bệnh tim bẩm sinh ở trẻ sơ sinh gặp nhiều khó khăn.
Chương trình tại Nghệ An sẽ diễn ra đến hết ngày 9 tháng 6 và dự kiến sẽ khám sàng lọc cho gần 3.000 trẻ em.